Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Dịch vụ Tài chính Aeon Kenji Kawahara đang sang Việt Nam tìm hiểu về thị trường tài chính.
Aeon luôn coi Việt Nam là thị trường đầu tư lâu dài, quan trọng của tập đoàn này ở châu Á.
Bên cạnh việc đầu tư vào lĩnh vực tiêu dùng, Aon cũng tìm hiểu việc đầu tư vào thị trường tài chính Việt Nam, giúp gia tăng giá trị cho doanh nghiệp, các bên liên quan và người tiêu dùng Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao các quyết định đầu tư của Aeon trong thời gian qua ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Việc Aon tiếp tục mở rộng đầu tư trong lĩnh vực tài chính tại Việt Nam, Phó Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp, khuyến khích các nhà đầu tư nước ngoài có công nghệ.
Chuỗi sản xuất, phân phối hàng hóa, dịch vụ toàn cầu tới đầu tư lâu dài tại Việt Nam, trong đó có Aeon.